Tung tin giao bán nhiệt kế điện tử trên mạng với giá rẻ hơn giá thị trường và cũng đã có nhiều người sập bẫy chuyển hàng trăm triệu đồng cho đối tượng. Em lên mạng là tìm được mối hàng là với giá là 1.210.000 một cái. Em chủ động liên hệ với bạn Sơn, là bạn hàng cũ ngày trước làm khẩu trang cùng. Biết qua mạng xã hội rồi làm giá, rồi gặp nhau trực tiếp để làm hợp đồng mua bán và chuyển tiền, chuyển thẳng vào số tài khoản của mẹ em. Lợi dụng thời điểm dịch bệnh diễn biến phức tạp, những mặt hàng y tế là mặt hàng có nhu cầu tiêu thụ rất lớn. Do đó, các đối tượng đã giăng bẫy lừa đảo người tiêu dùng.
Trong những vụ việc trên, tội phạm không hề có nguồn hàng nào và chỉ tung lên mạng xã hội những thông tin ảo. Nhưng nhiều người đã mất cảnh giác, dễ dàng chuyển tiền lên tới hàng trăm triệu đồng cho bọn chúng.
Thời gian vừa qua cũng như cái thời điểm này dịch bệnh diễn ra rất phức tạp nên là về cái việc này xảy ra rất là nhiều.
Cái thời điểm này thì người dân nên chọn lọc những thông tin nó chính xác, không phải vì đối tượng đưa ra những cái giá rẻ mà người dân cả tin và bỏ tiền vào mua những mặt hàng như thế.
Mà người dân nên, nếu mà về những cái mặt hàng điện tử, về mặt hàng y tế này thì người dân nên mua ở những nơi được cấp phép và về cái giá nó đã được niêm yết sẵn.
Cũng theo khuyến cáo của cơ quan công an, thời điểm dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp như hiện nay thì tình hình tội phạm cũng sẽ khó lường với nhiều phương thức và thủ đoạn mới.
Tinh vi, lợi dụng dịch bệnh để hoạt.
Động. Do đó, mỗi người dân cùng với việc nêu cao tinh thần chống dịch, nhưng cũng phải cảnh giác với các loại tội phạm trong tình hình mới hiện nay.
Liên quan đến vụ hai cán bộ chiến sĩ công an quận Sơn Trà hy sinh trong lúc làm nhiệm vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà đã khởi tố và bắt tạm giam 7 đối tượng để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ và gây rối trật tự công cộng.
Nhóm 7 đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Đăng An, Nguyễn Văn Giang.
Nguyễn Văn Cường, Lê Ngọc Cường, Nguyễn Đình Hoàn, Nguyễn Văn Vinh cùng chú tại phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ và Phạm Hồng Thái chú tại xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Trong quá trình thực hiện cách ly, Toàn không khai báo nhân thân lai lịch rõ ràng để né tránh.
Nhưng bằng những biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Bến Cầu đã xác định Toàn là đối tượng đang bị truy nã nên tiến hành bắt giữ.
Tiếp sau đây, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu.
Mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội.
Tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Dương Viết Hà, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thôn Nà Vạc, xã Thanh Long, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng Lương Hoài Linh sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại số 149 khu vườn Sái, thị trấn Đồng Đăng.
Huyện Cao Lộc của tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Ngân Văn Tuân, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xã Nam Mèo, huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ chiều ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.